Tại Hà Nội, Binh chủng đặc công Quân đội Nhân dân Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống.
Và trao tặng huân chương quân công hạng nhất.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Cách đây tròn 50 năm, trong ngày binh chủng đặc công được thành lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã huấn thị.
Đặc công tức là công tác đặc biệt, là vinh dự đặc biệt, cần phải có cố gắng đặc biệt.
Trong các cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Binh chủng đặc công bằng lối đánh bí mật, bất ngờ, táo bạo, luồn sâu, đánh hiểm.
Bộ đội đặc công đã đánh thắng hàng nghìn trận, lập được nhiều chiến công hiển hách.
Làm cho kẻ thù khiếp đảm, nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế khâm phục.
Góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Làm tròn nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Trong thời kỳ đổi mới, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Binh chủng đặc công đã làm tốt công tác tham mưu với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Về xây dựng và phát triển lực lượng đặc công theo hướng tinh, gọn, mạnh.
Thực hiện tốt chức năng chủ nhiệm đơn vị đầu ngành chống khủng bố của toàn quân.
Chất lượng huấn luyện, trình độ, khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng đặc công ngày càng được nâng cao.
Với những thành tích mà các thế hệ binh chủng đặc công đã đạt được.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống của binh chủng.
Huân chương quân công hạng nhất, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước trao tặng.